Tất cả diễn biến dịch Covid-19 ngày hôm nay sẽ.

Theo thống kê từ Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Đồng Tháp.
Tính từ ngày 1 tháng 10 đến ngày 6 tháng 10, tỉnh đã tiếp nhận hơn 26.000 người dân tự phát đi từ thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Bình Dương, Long An trở về địa phương.
Lượng người về quê rất lớn, nguy cơ tiềm ẩn dịch bệnh là rất cao.
Lãnh đạo các tỉnh, các sở ngành và các huyện, thành phố đã nỗ lực tiếp nhận, hỗ trợ người dân.
Đồng thời thực hiện xét nghiệm sàng lọc SARS-CoV-2 và đưa đi cách ly tập trung theo quy định.
Không để xảy ra tình trạng ùn tắc, mất an toàn trong phòng chống dịch covid mười chín.
Trong số hơn 26.000 người dân trở về địa phương, gần 7.200 người chưa được tiêm vaccine COVID-19, chiếm đến 29%.
Hơn 11.600 người đã tiêm mũi 1, chiếm 46%.
Gần 4.300 người đã tiêm đủ 2 mũi, chiếm 17%.
Có 2.020 người F sau điều trị chiếm 8%.
Qua xét nghiệm sàng lọc RT-PCR, hiện tỉnh đã phát hiện 176 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Phần lớn người dân trở về quê đều có hoàn cảnh khó khăn.
Do vậy, tỉnh đang xem xét hỗ trợ chi phí xét nghiệm và chi phí cách ly y tế tập trung.
Trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp trong mấy ngày vừa qua.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Sóc Trăng, ông Trần Văn Lâu vừa ký văn bản gửi Thứ trưởng Bộ Quốc phòng.
Tổ trưởng tổ công tác đặc biệt của Chính phủ về việc kiến nghị hỗ trợ năng lực phòng chống dịch COVID-19.
Trong những ngày vừa qua, số lượng lớn người lao động từ thành phố Hồ Chí Minh, tỉnh Bình Dương, Đồng Nai, Long An.
Về với địa phương, gây áp lực rất lớn đối với công tác phòng chống dịch của tỉnh.
Đến nay, Sóc Trăng đã tiếp nhận khoảng 40.000 người về địa phương.
Trong đó đa số chưa tiêm vaccine hoặc chỉ tiêm một mũi.
Nên số người nhiễm SARS-CoV-2 là khá cao, gây quá tải cho các cơ sở cách ly, điều trị từ tỉnh đến cơ sở.
Hầu hết người lao động về địa phương có hoàn cảnh khó khăn hoặc đặc biệt khó khăn.
Để kiểm soát tình hình dịch bệnh trên địa bàn tỉnh.
Ủy ban nhân dân tỉnh Sóc Trăng kiến nghị hỗ trợ khẩn cấp về nhân lực, sinh phẩm, thiết bị y tế cho tỉnh Sóc Trăng.
Cụ thể, 10 bác sĩ, 100 điều dưỡng, 500.000 test nhanh kháng nguyên.
Sinh phẩm xét nghiệm PCR, máy ABB OTT 100.000 bộ gồm kit test nhanh cộng môi trường lấy mẫu.
Sinh phẩm xét nghiệm PCR máy ROCHE 100.000 bộ.
Gồm kit test nhanh và môi trường lấy mẫu.
Máy thở các loại, 50 cái.
Trang phục phòng chống dịch cấp 3 100.000 bộ.
Vaccine khác 900.000 liều.
Tỉnh Sóc Trăng cũng kêu gọi, vận động các hội nghề nghiệp thuộc lĩnh vực y tế.
Các chuyên gia, nhân viên y tế đã nghỉ hưu tham gia vào các hoạt động phòng chống dịch COVID-19 tại địa phương.
Để đảm bảo an toàn trong phòng chống dịch COVID-19 cho những công dân trở về từ các tỉnh, thành phố phía Nam.
Chiều ngày 6 tháng 10, Ủy ban nhân dân.
Tỉnh Nghệ An phát công văn hỏa tốc.
Gửi tất cả các huyện, thành phố và thị xã trên địa bàn tỉnh kích hoạt lại các khu cách ly tập trung ở địa phương.
Sẵn sàng đón người về quê.
Trường hợp các khu cách ly không đáp ứng được thì sử dụng các trường mầm non để làm cơ sở cách ly tập trung.
Giám đốc Sở Giao thông Vận tải Nghệ An cho biết.
Khu cách ly của tỉnh đã quá tải, không còn chỗ trống.
Khi lượng người về quê quá đông, do đó người dân phải tập trung và trở lại ở dưới chân núi Dung Quất một thời gian khá dài.
Chỉ trong 12 tiếng, Sở Giao thông Vận tải đã điều động nhiều ô tô để chở người về 7 huyện, thị xã để thực hiện cách ly tập trung.
Và 15 xe chở người và xe máy trung chuyển từ Nghệ An ra địa bàn tỉnh Thanh Hóa.
Bên cạnh đó, Chủ tịch Liên đoàn Lao động Nghệ An thông tin.
Những người lao động làm việc tại các doanh nghiệp có đóng kinh phí công đoàn, không vi phạm các biện pháp phòng chống dịch.
Có hoàn cảnh khó khăn trở về từ các tỉnh, thành phố phía Nam từ ngày 1 tháng 8 đến nay sẽ nhận được mức hỗ trợ là 500.000 đồng trên một người.
Đến sáng nay ngày 7 tháng 10, các địa phương ở miền Tây vẫn đang tiếp tục tiếp nhận nhiều người dân trở về từ thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, Long An.
Sau khi các tỉnh thành này nới lỏng giãn cách xã hội. Ông Đoàn Tấn Bửu, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Tháp cho biết.
Mặc dù những ngày qua người dân tự phát di chuyển về quê với số lượng rất lớn và đột ngột, nhưng lực lượng chức năng và các tổ chức đoàn thể trong tỉnh đã kịp thời phối hợp.
Phản ứng nhanh để tổ chức tiếp nhận cách ly y tế đảm bảo an toàn theo quy định.
Địa phương cũng kịp thời huy động các nguồn lực để bố trí đầy đủ các điều kiện ăn, nghỉ cho người dân tại các cơ sở cách ly.
Theo ông Đoàn Tấn Bửu, dù địa phương còn nhiều khó khăn nhưng vẫn sẽ miễn phí toàn bộ chi phí xét nghiệm, cách ly đối với những người trở về từ thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Long An và Đồng Nai trong thời gian này.
Trong thời gian cách ly, tỉnh sẽ lo cho bà con, tỉnh sẽ miễn phí xét nghiệm, miễn phí ăn uống cho khoảng 80.000 đồng trên một ngày và nhu yếu phẩm khoảng 40.000 đồng trên một ngày.
Địa phương cũng sẽ cố gắng lo cho các chi phí và vận động xã hội hóa.
Ông Đoàn Tấn Bửu thông tin.
Ủy ban nhân dân tỉnh Cần Thơ cũng vừa có tờ trình gửi Thường vụ Thành ủy về việc ban hành kế hoạch tổ chức tiếp nhận, cách ly người dân Cần Thơ về quê từ vùng dịch.
Theo tờ trình, tất cả người dân về quê từ vùng dịch sẽ được hưởng các chính sách hậu cần theo quy định và chính sách của thành phố, được xét nghiệm COVID-19 miễn phí trong thời gian cách ly.
Người phải điều trị cách ly tập trung sẽ được hỗ trợ tiền ăn trong thời gian cách ly điều trị tập trung với mức 80.000 đồng một người trên một ngày theo thời gian thực tế cách ly điều trị.
Ngoài ra còn được hỗ trợ chi phí điều trị, chăm sóc y tế tại cơ sở điều trị, cơ sở cách ly theo quy định.
Còn người thực hiện cách ly tại nhà sẽ được hỗ trợ gạo với mức 15 kg gạo trên một người, hỗ trợ khẩn cấp với mức 500.000 đồng trên một người.
Người dân về quê là mong mỏi, mục đích chính đáng nên sự hỗ trợ kịp thời, linh hoạt của các địa phương được coi là phao cứu sinh tuyệt vời cho những người dân, công nhân lao động đang trong tình thế tiến thoái lưỡng nan.
Trong số 26.030 công dân vì Đồng Tháp tự phát thì có hơn 60% dự định sẽ quay trở lại các tỉnh thành để tìm việc khi tình hình dịch ổn định.
Theo báo cáo của Tiểu ban Thông tin Tuyên truyền Đồng Tháp, tính đến tối ngày 6 tháng 10, tỉnh đã tiếp nhận 26.030 công dân từ các tỉnh thành về địa phương.
Mặc dù tự về quê với số lượng lớn và đột ngột, nhưng lực lượng chức năng và các tỉnh đã tổ chức liên tiếp đón kịp thời, chú đáo và đảm bảo an toàn.
Về nghề nghiệp thì có đến 6.576 người lao động tự do, chiếm 26%, 16.178 người là công nhân, chiếm 65%.
Qua khảo sát, nguyện vọng của bà con ở lại địa phương tìm việc là 8.716 người, chiếm khoảng 34,5%.
Số dự định sẽ quay trở lại các tỉnh thành phố khác để tìm kiếm việc làm sau khi tình hình dịch ổn định là 15.106 người, chiếm 60.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Phạm Thiện Nghĩa đề nghị Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Các cấp, các đoàn thể tiếp tục huy động mọi nguồn lực và cơ sở vật chất để tiếp cận người dân an toàn, chu đáo. Sau.
Song đó hỗ trợ bà con gặp khó khăn trong thời gian cách ly tại nhà.
Chủ tịch tỉnh lưu ý các khu cách ly cần hạn chế tập trung quá đông, thực hiện phân tán và giãn cách để giảm nguy cơ lây chéo.
Các địa phương không lơ là, phải kiểm soát tốt địa bàn, thường xuyên tầm soát lấy mẫu xét nghiệm tại các khu vực có nguy cơ cao, khu vực chợ, khu vực đông dân, phân loại điều trị, hạn chế chuyển bệnh nhân nặng.
Sau gần một tháng rưỡi chi viện, nhiều đơn vị quân đội dần rút lực lượng khi nhiều quận huyện đã kiểm soát được dịch, bước vào giai đoạn bình thường mới.
Tối ngày 6 tháng 10, Ủy ban Nhân dân quận Tân Bình đã tổ chức tri ân và chia tay bộ đội từ Sư đoàn 9, Quân đoàn 4 sau thời gian hỗ trợ địa phương chống dịch.
Sáng nay, gần 200 chiến sĩ tham gia lấy mẫu xét nghiệm cho người dân hơn một tháng qua cũng sẽ trở về đơn vị là huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Quân nhân chi viện đã hỗ trợ cho 10 phường tại địa bàn, phát hơn 242.000 túi an sinh cho người dân, chăm sóc hơn 20.000 F0 tại nhà trong cao điểm chống dịch.
Chính sự tận tình của quân nhân.
Đã góp công lớn trong việc kiểm soát dịch của địa phương.
Ngày chia tay, Ủy ban Nhân dân phường 1 quận Bình Thạnh đã tặng những chiếc khăn rằn cho gần 50 chiến sĩ Sư đoàn 5 để tri ân khoảng thời gian giúp địa phương từ lúc vùng đỏ đến khi chuyển thành vùng xanh.
Hơn một tháng qua, 780 quân nhân đã hỗ trợ quận từ trực chốt kiểm soát, cung cấp thức ăn cho đến việc vận hành 47 trạm y tế khám chữa bệnh cho F0 tại nhà.
Hôm ngày 5 tháng 10, khoảng 1/4 số quân nhân hỗ trợ tại huyện Gò Vấp đã trở về đơn vị.
Theo Ban chỉ đạo quân sự quận.
Nơi này vẫn còn giữ gần 1.000 bộ đội để phân phát hơn 1.300 tấn gạo từ kho dự trữ quốc gia, gói an sinh thứ ba cho người dân.
Lực lượng sẽ rời địa phương khi công tác này được hoàn thành.
Còn tại thành phố Thủ Đức, khoảng 1.600 chiến sĩ chi viện cho 4 đơn vị gồm Sư đoàn 5, Học viện Quân y, Cao đẳng Hải quân, Trung đoàn Gia Định.
Dự kiến sẽ rút dần để tạm cách ly trước khi trở về đơn vị.
Việc rút quân sẽ diễn ra từ từ, tùy vào tình hình kiểm soát dịch của địa phương.
Trong quá trình làm nhiệm vụ, khoảng 20 quân nhân đã bị nhiễm COVID-19, song đã khỏi bệnh.
Vietnam Airlines Group Vietjet Air dự kiến khôi phục hoạt động vận tải hành khách trên 7 đường bay nội địa từ ngày 10 tháng 10.
Ngày 7 tháng 10, đại diện Vietnam Airlines Group cho hay.
Hai hãng Vietnam Airlines và Pacific Airlines đang lên kế hoạch bán vé trở lại nhiều đường bay hai chiều giữa thành phố Hồ Chí Minh, Thanh Hóa, Nha Trang, Tuy Hòa, Quy Nhơn, Phú Quốc.
Tần suất mỗi hãng một chuyến khứ hồi trong ngày.
Vietnam Airlines cũng đang mở lại đường bay hai chiều giữa thành phố Hồ Chí Minh và Huế với tần suất một chuyến mỗi tuần.
Đường bay từ Vinh đến thành phố Hồ Chí Minh với hai chuyến mỗi tuần.
Giai đoạn đầu, hành khách sẽ phải ngồi giãn cách.
Với đường bay còn lại, các hãng đang theo sát chỉ đạo của cơ quan chức năng để xây dựng lịch bay và mở bán vé.
Hãng sẽ mở bán vé trên toàn hệ thống bao gồm website, ứng dụng di động, đại lý và phòng vé ngay khi có sự cho phép của các cơ quan chức năng.
Đại diện Vietnam Airlines Group cho biết.
Do kế hoạch khai thác có thể bị thay đổi theo tình hình dịch bệnh.
Vietnam Airlines đã xây dựng chính sách hoàn đổi vé linh hoạt cho hành khách.
Nhưng khách mua vé giai đoạn từ nay đến 31 tháng 10 sẽ được miễn toàn bộ phí đổi vé.
Hãng Vietjet Air dự kiến mở lại 7 đường bay giữa thành phố Hồ Chí Minh với Quy Nhơn, Thanh Hóa, Tuy Hòa, Phú Quốc, Nha Trang.
Với tần suất một chuyến khứ hồi mỗi ngày.
Đường bay Thanh Hóa, Nha Trang và Thanh Hóa Phú Quốc sẽ khai thác hai chuyến khứ hồi mỗi tuần.
Bamboo Airways cũng đã khai thác trở lại đường bay giữa Thành phố Hồ Chí Minh và Thanh Hóa, Khánh Hòa, Phú Yên, Bình Định, Phú Quốc.
Theo kế hoạch của Cục Hàng không Việt Nam.
Dựa theo ý kiến của các địa phương.
cục hàng không việt nam đã công bố kế hoạch dự kiến mở lại mười đường bay nội địa từ ngày mười tháng mười
Không có đường bay đến Hà Nội.
Sau khi Bộ Giao thông Vận tải chấp thuận kế hoạch này,
Cục Hàng không Việt Nam sẽ cấp phép bay cho các hãng hàng không.
Theo quy định của Cục Hàng không Việt Nam.
Hành khách đi máy bay phải tuân thủ 5K, khai báo y tế, có chứng nhận tiêm đủ liều vaccine trong ít nhất 14 ngày.
Hoặc có giấy chứng nhận khỏi bệnh COVID-19 không quá 6 tháng tính từ thời điểm xuất phát.
Riêng hành khách từ vùng được đánh giá là nguy cơ rất cao tương ứng với màu đỏ cấp 4.
Phải có xét nghiệm âm tính trong 72 tiếng trước giờ khởi hành.
Hơn 2 tháng qua, số doanh nghiệp tham gia nhập khẩu kit test COVID-19 tăng nhanh.
Đầu tháng 7 chỉ có 2 doanh nghiệp nhưng đến cuối tháng 9 đã lên tới 25 doanh nghiệp.
Giá kit test nhanh liên tục giảm từ tháng 7.
Nhưng doanh nghiệp cho biết họ phải trả chi phí xét nghiệm ở mức khá cao.
Phủ giá chi phí xét nghiệm test nhanh kháng nguyên COVID-19 tại các cơ sở y tế dao động từ 150 đến 300 nghìn đồng tùy nơi.
Ngoài những địa phương, những đơn vị cần phải sử dụng nhiều kit cho chiến dịch tìm F0 trong cộng đồng.
Các doanh nghiệp chính là đối tượng tiêu thụ và trả phí xét nghiệm nhiều nhất.
Nhất là các doanh nghiệp logistics, sản xuất thực hiện ba tại chỗ.
Hiện kit test không phải mặt hàng trong diện áp giá sàn.
Giá trần theo các luật hiện hành nên giá theo cung cầu.
Còn với chi phí xét nghiệm.
Trước ngày 1 tháng 7 năm 2021.
Có quy định của Bộ Y tế là 238.000 đồng với một mẫu test nhanh.
và 734.000 đồng với một mẫu PCR.
Giá này đã bao gồm chi phí nhân viên phục vụ, vật tư tiêu hao đi kèm, giá kit test.
Tại cuộc họp báo chính phủ mới đây, Bộ Y tế cho biết đã lập đoàn thanh tra.
Làm việc với một số địa phương để kiểm tra làm rõ, chấn chỉnh việc loạn giá kit xét nghiệm, chi phí xét nghiệm.
Đồng thời, Bộ sẽ yêu cầu các đơn vị.
Địa phương giám sát chặt chẽ việc đấu thầu mua sắm sinh phẩm xét nghiệm và thanh tra tại các sở y tế.
Để đưa chi phí xét nghiệm về mức ổn định hơn.
Bộ Y tế cho biết đang lấy ý kiến dự thảo thông tư hướng dẫn chi phí xét nghiệm COVID-19.
Tuy nhiên, dự kiến đầu tháng 11, thông tư này mới có thể ban hành sau khi Bộ Y tế lấy ý kiến, hoàn thiện.
Chưa kể, giá kit test nhanh được các địa phương, cơ sở y tế xác định thông qua đấu thầu như thế nào là một ẩn số khác.
Do đó, giải pháp theo nhiều chuyên gia là đưa kit test nhanh vào diện bình ổn giá.
Cáo 5K của Bộ Y tế và đăng ký xem kênh của chúng tôi ở nút subscribe ngay sau bản tin này. Hãy để lại những bình luận yêu thương để trở thành người đồng hành thực sự với lực lượng tuyến đầu trên mặt trận thông tin. Hẹn gặp lại quý vị trong các bản tin tiếp theo. Chúc quý vị và các bạn bình an trong.